Thưa quý vị và các bạn, nếu như đội ngũ khoa học khai mở cho xã hội về tri thức.
Thì văn nghệ sĩ khai mở về cái thiện, cái đẹp và tình yêu thương.
Trong thời chiến cũng như thời bình, lúc thuận lợi hay khó khăn.
Thì văn nghệ sĩ luôn đóng một vai trò quan trọng trong việc định hướng sự phát triển của đất nước.
Tạo cảm hứng tâm thế cho nhân dân hoàn thành tốt mọi công việc.
Chính vì thế mà xã hội cũng luôn luôn có những đòi hỏi, kỳ vọng nhất định đối với họ.
Trong chương trình An ninh văn hóa ngày hôm nay sẽ đi sâu phân tích về vấn đề này.
Trải qua nhiều thăng trầm của đất nước, có thể nói lớp lớp các thế hệ văn nghệ sĩ.
Vẫn luôn dấn thân đồng hành cùng dân tộc trong cuộc đấu tranh giành độc lập tự do, thống nhất đất nước.
Phát huy tinh thần sáng tạo trong công cuộc đổi mới, xây dựng đất nước ngày càng giàu mạnh, dân chủ, văn minh.
Lịch sử cách mạng Việt Nam đã cho thấy các văn nghệ sĩ đều có đóng góp đáng ghi nhận vào sự nghiệp chung.
Mối quan hệ giữa văn nghệ sĩ với Đảng, nhà nước.
Và nhân dân ngày càng thêm bền chặt. Cái sức mạnh văn hóa mà trong sức mạnh văn hóa tinh thần ấy, của người Việt ấy, thì văn học.
phát huy tinh thần sáng tạo trong công cuộc đổi mới xây dựng đất nước ngày càng giàu mạnh dân chủ văn minh
văn nghệ sĩ trong thành dịch chồng pháp và trưởng thành chúng thành dịch chồng mỹ và có một thế hệ
Văn nghệ sĩ trong giai đoạn đất nước đổi mới, góp phần thức tỉnh, dự báo, ghi dấu sự chuyển đổi nhận thức và thúc đẩy.

tâm nếu như nói kể về những tác phẩm đặc biệt thật trong thời kỳ đổi mới thì cũng khá nhiều

chủng tiếp nhận thì chúng ta vẫn mong muốn có những tác phẩm mà ta hay nói là nó nát tâm

Thân phận của từng con người. Cái điều đó cũng quan trọng. Có con người thì mới có một xã hội. Có con.
Người mình có cả một dân tộc. Những thành tựu đóng góp quan trọng của các thế hệ văn nghệ sĩ trong suốt 76 năm qua đã được khẳng định và lưu dấu trong lòng công chúng cả nước, đồng thời cũng đặt ra nhiều gợi mở thách thức cho văn học nghệ thuật trước những vấn đề quan trọng cấp thiết của đất nước như là xây dựng con người Việt Nam đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững, bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, phòng chống dịch Covid-19, bảo vệ chủ quyền biên giới biển đảo, quảng bá, giới thiệu hình ảnh đất nước con người Việt Nam, đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng và đặc biệt là mong muốn có một tác phẩm mới xứng đáng với nhân dân ta, thời đại ta. Có một cái thế hệ nhà văn nghệ sĩ trong kháng chiến chống Pháp rồi thì trưởng thành trong.
Kháng chiến chống Mỹ và có một cái thế hệ cái văn nghệ sĩ trong cái thời kỳ đổi mới, và trong đó rất nhiều cái cây bút trẻ, họ được đào tạo bài bản, họ cũng nhìn cuộc sống ấy với một cái sự phải nói là sâu sắc.
Tất nhiên là cái trải nghiệm thì nó cũng có một cái mức chừng mực nhất định.
trong đó nguyên phẩm đạo đức niềm tin lòng tự nhiên của dân tộc là những nguyên tố quan trọng

Hóa đất nước và hội nhập quốc tế của dân tộc. Thì điều này đúng là đang phải có cái sự chờ đợi. Nhìn ở khía cạnh tích cực thì bối cảnh đời sống với những thử thách bộn bề sẽ tạo nên những chất liệu phong phú, cảm hứng sáng tạo cho văn nghệ sĩ. Nền văn học nghệ thuật nước nhà cần những tác phẩm đề cao vẻ đẹp đất nước, con người. Trong đó, nhân phẩm, đạo đức, niềm tin, lòng tự tôn của dân tộc là những yếu tố quan trọng cấp thiết gắn với sứ mệnh người cầm bút.
Trong cái bối cảnh hiện nay thì do cái sự tác động của mặt trái của nền kinh tế thị trường.
Có nhiều người đã phải quay sang để lo cơm áo gạo tiền. Rồi thời gian chúng.
Ta phải bị phân tán và xé lẻ ra rất nhiều và có rất nhiều người có thể cùng lúc không phải.
Chỉ làm một việc và vì vậy cho nên cái sự tập trung liên quan đến vấn đề về làm chuyên sâu.
Một lĩnh vực nó cũng đã có một phần nó sẽ khác hơn so với trước kia. Nhưng cái quan trọng.
Nhất vẫn là do cái sự tác động của nền kinh tế thị trường và như vậy cái xu hướng, cái cách thức.
Tiếp cận tiêu thụ các cái sản phẩm văn hóa của người dân hiện nay cũng thay đổi. Không giống như.
Trước kia họ có thể một tác phẩm họ có thể đọc đi rồi đọc lại, một chương trình truyền.
Hình họ xem đi rồi xem lại. Nhưng mà ngày nay do nó có tác động quá nhiều, có thể xem xong.
Chương trình truyền hình này xong ngày mai họ có thể quên ngay và vì vậy nó không thu hút được.
Không tạo ra được những cái động lực để kích thích cho những người làm chuyên sâu về vấn đề này.
Và vì vậy cho nên bây giờ đang bị thiếu vắng những nhà văn hóa thực sự, những cây bút thực.
Sự viết về văn hóa là như vậy. Bởi vì văn học nghệ thuật thì nó khác, nó phải có một cái quá trình.
Nó thâm nhập cuộc sống, nó trải nghiệm, chiêm nghiệm, hình thành cảm xúc, lúc đó mới.
Mới bừng lên thành những cái tác phẩm nghệ thuật của mình. Nếu như báo chí thì phản ánh trực.
Thời tin tức, phóng sự, bình luận, rồi thì là chuyên luận. Thế thì văn học nghệ thuật là.
Phải là làm sao mà tạo được cái hình tượng văn học nghệ thuật. Trong vòng 2 năm thì chắc chắn là.
Có thể chưa có những cái tác phẩm thật lớn, nhưng mà những tác phẩm tốt, những tác phẩm mà.
Phục vụ kịp thời cho kỳ công cuộc.
Chống đại dịch Covid 19 thì chúng ta đã có và cũng phải nói là nhiều.
Trong giai đoạn hiện nay, nhiều văn nghệ sĩ chưa ý thức rõ bổn phận của mình đối với đất nước.
Chưa tâm huyết học tập, nghiên cứu để nâng cao trình độ. Cá biệt còn có một số cá nhân.
Nhóm trí thức văn nghệ sĩ chưa mạnh dạn thẳng thắn, ngại bày tỏ chính kiến.
Thậm chí né tránh hoặc lợi dụng danh nghĩa để đưa ra các ý kiến quan điểm trái chiều.
Điều này khiến chúng ta cần suy nghĩ về trách nhiệm xã hội của văn nghệ sĩ đối với đất nước.
Đồng thời, vai trò của các cơ quan chức năng cũng đặc biệt quan trọng nhằm quan tâm, tôn trọng.
Bảo đảm quyền sáng tạo, tạo điều kiện thuận lợi nhằm phát huy tính độc lập, đổi mới về nguồn lực.
Mở rộng về không gian, định hướng trong tư duy thẩm mỹ.
Để phát huy thế mạnh của lĩnh vực mang tính đặc thù như văn học nghệ thuật.
Thực hiện tốt hơn cái quá trình thể chế hóa đường lối quan điểm của Đảng thành chính sách, thành pháp luật của nhà nước.
Và trong đó thì quan tâm đến là đào tạo bồi dưỡng cái lực lượng cho những người làm văn hóa văn nghệ.
Và trong văn hóa nói chung, văn học nghệ thuật nói riêng ấy, thì luôn luôn chú ý hai cái.
Một là kỳ.
Chuyên nghiệp cái đỉnh cao.
Và lại là cái đại chúng.
Cái đại chúng phục vụ cho cái đỉnh cao.
Nhưng mà chính cái đỉnh cao cho nâng cái nền của văn hóa, nâng cái tầm của văn hóa đi lên.
Và từ đó là nâng cái tầm của dân tộc, tầm tri thức của dân tộc.
Xét cho cùng, mối quan hệ gắn kết giữa văn nghệ sĩ với Đảng, Nhà nước và dân tộc là thể hiện sự khát vọng sáng tạo của mỗi cá nhân và đóng góp cho sự nghiệp chung.
Hơn lúc nào hết, mỗi văn nghệ sĩ cần thể hiện bản lĩnh, nhân cách, khả năng dự báo dự cảm để đóng góp vào sự phát triển chung của đất nước cũng như hội nhập sâu rộng với thế giới hiện đại.
Và đến đây chương trình An ninh văn hóa cũng xin được khép lại. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.